Bệnh đái tháo đường ở trẻ em đang có xu hướng gia tăng do những thay đổi trong lối sống, môi trường và các yếu tố di chuyển khác.
Từ trước đến nay, hầu hết mọi người đều nghĩ rằng chỉ có người lớn mới mắc bệnh đái tháo đường.
Thế nhưng trên thực tế thì có rất nhiều trẻ em mắc căn bệnh nguy hiểm này.
Đáng chú ý là chế độ dinh dưỡng không hợp lý cũng là một trong những nguyên nhân khiến cho trẻ mắc bệnh.
Cháu bé 13 tuổi này đang phải điều trị bệnh đái tháo đường ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Em thường xuyên có dấu hiệu mệt mỏi, hay khát nước, thèm uống nước ngọt, đi tiểu nhiều lần trong ngày và nhất là luôn cảm thấy đói bụng.
đái tháo đường là một trong những bệnh mãn tính có thể gặp ở mọi lứa tuổi từ trẻ em tới người già
Đái tháo đường là một trong những bệnh mãn tính có thể gặp ở mọi lứa tuổi, từ trẻ em tới người già.
Đái tháo đường ở trẻ em thuộc nhóm phụ thuộc insulin xảy ra do tuyến tụy không có khả năng sản xuất đủ lượng insulin cần thiết để hấp thụ và sử dụng đường làm năng lượng nuôi cơ thể.
Trong 30 năm qua, số lượng các trường hợp mắc bệnh đái tháo đường ở trẻ em đã tăng gấp 3 lần.
Đáng chú ý, một trong những nguyên nhân gây ra bệnh đái tháo đường ở trẻ là do trẻ bị béo phì, ăn quá nhiều thức ăn nhanh, đồ ngọt nhưng lại lười vận động.
Chế độ dinh dưỡng không hợp lý đã dẫn đến tình trạng bệnh.
Vài năm gần đây chúng tôi cũng gặp những bệnh nhân rất là nhỏ tuổi, chỉ có 1-2 tháng tuổi cũng đã bị tiểu đường rồi và đến trong tình trạng rất là nặng.
Trong tình trạng bị mất bù, toan chuyển hóa do bệnh đái tháo đường, thừa cân, béo phì thì cái nhạy cảm của cơ thể đối với insulin sẽ giảm đi và đấy là cái nguy cơ đái tháo đường type 2.
Tuýp 2 người ta thường nói xảy ra ở người lớn thì nhiều, tuy nhiên gần đây ở trên thế giới thì đái tháo đường tuýp 2 gặp ở trẻ em càng nhiều lên.
Và ở cái lứa tuổi càng trẻ hơn.
Phụ huynh cần có chế độ dinh dưỡng phù hợp cho sự phát triển của con trẻ.
Nếu thấy có dấu hiệu bất thường thì nên đưa con đến các cơ sở y tế để được thăm khám.
Tuyệt đối không nên chủ quan vì bệnh đái tháo đường nếu không được phát hiện và điều trị sẽ có thể gây biến chứng rất nguy hiểm.